Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Theo dự báo thì Nam Bộ ngày hôm nay sẽ vẫn tăng nhiệt.
Tia UV thì lên tới mức là 11, mức cực kỳ cao và có hại cho sức khỏe.
Đặc biệt là vào đầu giờ trưa và chiều.
Chính vì vậy nên quý vị cần hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Trong khoảng là từ 10 đến 15 giờ.
Nếu phải hoạt động ngoài trời thì quý vị cần có những biện pháp.
Để chống nắng cũng như bảo vệ mắt hay là bảo vệ làn da.
Dự báo trong hôm nay nhiệt độ Nam Bộ sẽ giao động từ 33 đến 35 độ C.
Độ ẩm giảm thấp chỉ ở mức 47.
Còn đối với miền Bắc thì thời tiết khô ráo.
Buổi sáng có sương mù nhẹ, độ ẩm giảm.
Hiện tượng nồm ẩm thì sẽ không còn nữa.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 24 đến 26 độ C.
Đến chiều thì trời ít có khả năng nắng, trời nhiều mây.
Và vừa rồi là những lưu ý về thời tiết.